Hết sức là phức tạp, hết sức là khó khăn. Theo Công an huyện Sơn Tây, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện đã xảy ra nhiều vụ ô tô bị lật trong lúc xuống đèo, làm chết và bị thương nhiều người.
Do vậy, khi đi qua đoạn đường này, các lái xe cần chú ý đảm bảo đúng quy định để hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.